Tại Busan, Hàn Quốc đã diễn ra hội nghị cấp cao Mekong Hàn Quốc lần thứ nhất.
Với sự tham dự của lãnh đạo các nước Campuchia, Hàn Quốc, Lào, Myanmar, Thái Lan và Việt Nam.
Đoàn Việt Nam do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu cùng lãnh đạo các bộ ngành liên quan.
Với chủ đề Hợp tác tương lai Mekong Hàn Quốc vì thịnh vượng chung.
Hội nghị đã điểm lại những thành tựu đạt được và thảo luận các định hướng lớn cho hợp tác trong giai đoạn tới.
Các nhà lãnh đạo đánh giá cao hỗ trợ của Hàn Quốc đối với khu vực Mekong.
Và hoan nghênh cam kết của Hàn Quốc tăng viện trợ chính thức ODA cho ASEAN.
Và nâng mức đóng góp thường niên cho Quỹ hợp tác Mekong Hàn Quốc.
Tại hội nghị, lãnh đạo sáu nước đã nhất trí thiết lập quan hệ đối tác vì người dân.
Thịnh vượng và hòa bình giữa các nước Mekong và Hàn Quốc, đồng thời nâng cấp hợp tác lên cấp thượng đỉnh.
Lãnh đạo các nước cũng nhất trí thúc đẩy hợp tác Mekong Hàn Quốc trên ba trụ cột là người dân.
Thịnh vượng và hòa bình, và bảy lĩnh vực ưu tiên là văn hóa và du lịch, phát triển nguồn nhân lực.
Nông nghiệp và phát triển nông thôn, cơ sở hạ tầng, công nghệ thông tin và truyền thông.
Môi trường và các thách thức phi truyền thống.
Các nhà lãnh đạo ASEAN Hàn Quốc đã thông qua tuyên bố Mekong sông Hàn.
Thành lập quan hệ đối tác vì nhân dân, thịnh vượng và hòa bình.
Và nhất trí tổ chức hội nghị cấp cao Mekong Hàn Quốc lần thứ hai tại Việt Nam trong năm 2020.